Năm 2016, với việc đẩy mạnh triển khai quyết định 01 của Tỉnh ủy Quảng Bình về trách nhiệm của người đứng đầu và cấp phó phụ trách các cơ quan đơn vị, lĩnh vực cải cách hành chính ở Quảng Bình đã có nhiều chuyển biến.
Thời gian giải quyết các giao dịch hành chính của người dân được rút ngắn và thuận lợi hơn, trách nhiệm giải quyết các công việc hành chính của cán bộ viên chức cũng được nâng lên.
Mặc dù trụ sở mới của Ủy ban Nhân dân thành phố Đồng Hới đang trong thời gian xây dựng, tuy nhiên không vì thế mà việc giải quyết các thủ tục hành chính cũng như các công việc khác liên quan đến người dân bị gián đoạn.

mặc dù trụ sở mới của ủy ban nhân dân tp đồng hới đang trong thời gian xây dựng tuy nhiên không vì thế mà việc gián đoạn